Trong ngày 25 tháng 5 tại Bình Định, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Định để công bố quyết định đoàn kiểm tra 471 của Bộ Chính trị.
Về việc kiểm tra công tác cán bộ tại Bình Định.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh về một số nội dung và mục đích của đợt kiểm tra lần này.
Là kiểm tra kết quả thực hiện công tác lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện kết luận 24 và quyết định 68 của Bộ Chính trị.
Và đây là cuộc kiểm tra chuyên đề của Bộ Chính trị theo định kỳ, thường xuyên, chứ không phải qua đơn thư.
Khiếu kiện, tố cáo. Đánh giá nguyên nhân chủ quan, khách quan đạt được và những hạn chế thiếu sót.
Để rút kinh nghiệm làm tốt hơn trong thời gian tới.
Qua công tác kiểm tra thì cũng đánh giá nguyên nhân khách quan, chủ quan về những cái thành tựu kết quả đạt được.
Cũng như những cái tồn tại, hạn chế, yếu kém, vướng mắc.
Và từ đó là để rút kinh nghiệm cho ngay cái đơn vị được kiểm tra rồi, rút kinh nghiệm ngay cho tỉnh ủy Bình Định. Đưa tỉnh ủy Bình Định để.
Rút kinh nghiệm cho các cái tỉnh, các cái đảng bộ cấp dưới. Chúng ta có cái rút kinh nghiệm để làm sao chúng ta làm nó tốt hơn.
Đối với đoàn kiểm tra, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu tiến hành kiểm tra đúng thời gian.
Tại tỉnh Bình Định kể từ nay.
Ngày 2 tháng 6 năm 2017, gồm 5 đơn vị huyện Tuy Phước, thị xã An Nhơn, thành phố Quy Nhơn.
Ban tổ chức tỉnh ủy và Sở Nội vụ tỉnh.
Trong quá trình kiểm tra cần khiêm tốn, cầu thị, công tâm, khách quan và có tinh thần trách nhiệm, xây dựng cao.
Về kết quả thực hiện kết luận số 24 và quyết định 68 của Bộ Chính trị của tỉnh Bình Định trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng, bên cạnh những kết quả đã đạt được.
Như tỉnh đã duy trì tốc độ phát triển kinh tế xã hội.
Trong công tác xây dựng Đảng, tỉnh đã ra được một số chủ trương, quy định, chính sách và giải pháp để thực hiện.
Tỷ lệ trong quy hoạch bổ nhiệm đối với nữ đạt trên 9% và trẻ tuổi trên 15%.
Tuy nhiên, việc bổ sung quy hoạch cán bộ do tỉnh ủy quản lý còn thiếu.
Một số nơi quy hoạch, bổ nhiệm còn chậm và còn khép kín.
Cán bộ từ tỉnh ra trung ương và ngược lại, từ trung ương về tỉnh còn ít.
Và có những trường hợp bổ nhiệm quá nhanh, thiếu minh bạch nên chưa tạo sự đồng thuận cao trong cán bộ nhân dân.